Kính chào quý vị và các bạn. Mở đầu bản tin là thông tin về cơn bão số 7.
Hồi 10 giờ sáng nay, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 580 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Trong 24 đến 48 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc với cường độ không đổi.
Tiếp đó bão suy yếu dần và di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, sau đó là Tây Tây Nam.
Vùng biển phía đông của khu vực Bắc và giữa Biển Đông có gió mạnh cấp 8, cấp 11, giật cấp 13, biển động dữ dội.
Vùng biển phía Tây của khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Gió bắc đến tây bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Chuyển sang thông tin thời tiết trên đất liền, dự báo trong khoảng 3 ngày đầu của tháng 11.
Các tỉnh thành thuộc Đông Bắc Bộ phổ biến là không mưa, ban ngày có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới từ 27 đến 30 độ.
Sau đó giảm nhẹ 1 độ trong ngày mùng 3.
Phía Tây Bắc Bộ cũng phổ biến là không mưa trong 3 ngày tới, ngày trời nắng hanh.
Với nhiệt độ cao nhất 2 ngày tới là 28 ba mươi một độ, có nơi cao hơn.
Sau đó giảm nhẹ xuống mức 27 ba mươi độ trong ngày mùng 3.
Do chịu tác động đơn thuần của đới gió đông bắc có cường độ không mạnh.
Nên khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế vẫn duy trì trạng thái không mưa.
Ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất ổn định trong khoảng từ 26 đến.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, 3 ngày tới chủ yếu ngày nắng.
Mưa rào chỉ xuất hiện thoáng qua nhưng lượng không nhiều.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 28 ba mươi một độ, sau đó giảm 1 độ trong 2 ngày kế tiếp.
Tây Nguyên chỉ có mưa rào vài nơi trong thời đoạn ngắn với lượng mưa không đáng kể.
Ban ngày trên khu vực này trời đều có nắng với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là 27 ba mươi độ.
Trong ngày mai và giảm về mức 26 hai mươi chín độ trong 2 ngày tiếp theo.
Nam Bộ có mưa rào vài nơi với lượng không nhiều trong 2 ngày tới.
sáng đến ngày ba tháng mười một khu vực ven biển miền tây nam bộ sẽ xuất hiện mưa rào và rông